Đứng trước tình hình căng thẳng leo thang tại Trung Đông, tối qua Tổng thống Nga Vladimir Putin đã có chuyến thăm bất ngờ tới Syria, hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Bashar al-Assad.
Cuộc hội đàm giữa hai nhà lãnh đạo diễn ra tại sở chỉ huy của lực lượng Nga ở Syri.
Tại cuộc gặp, Tổng thống Putin nhấn mạnh đã đạt được bước tiến rất lớn hướng tới khôi phục nhà nước Syri và toàn vẹn lãnh thổ.
Về phần mình, Tổng thống Syri đánh giá cao sự hỗ trợ của chính phủ và quân đội Nga trong cuộc chiến chống khủng bố và khôi phục hòa bình tại quốc gia Trung Đông.
Đây cũng là chuyến thăm lần đầu tiên của Tổng thống Putin đến Damas kể từ khi xung đột tại Syria nổ ra cách đây 9 năm.
Sau Syri, lãnh đạo Nga sẽ đến Thổ Nhĩ Kỳ trong ngày hôm nay.